Thưa quý vị, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã bắt đầu thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ từ 0 giờ hôm nay ngày 2 tháng 8.
Để phòng chống dịch Covid-19.
Trước thông tin trên thì người dân đã đổ xô đi mua lương thực thực phẩm.
Chỉ thị 16 không phải ngăn sông cấm chợ mà chỉ là hạn chế người dân ra đường đến mức tối đa.
Khi không có nhu cầu chính đáng để đảm bảo các quy định tốt nhất trong công tác phòng chống dịch.
Người dân vẫn có thể đi mua những mặt hàng thiết yếu trong thời gian giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, trong chiều và tối ngày 1 tháng 8, rất nhiều người dân trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Đã đổ xô nhau đi mua nhu yếu phẩm về tích trữ, không đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Lực lượng chức năng đã phải vất vả để hướng dẫn phân luồng giao thông.
Chính quyền địa phương sẽ luôn đảm bảo nhu yếu phẩm và các điều kiện cần thiết phục vụ người dân.
Không để tình trạng thiếu lương thực thực phẩm.
Ngay tại thời điểm này, rất cần sự chung tay ý thức chấp hành của mọi người trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Nhằm góp phần chung tay đẩy lùi dịch bệnh tại tỉnh Bình Thuận nói riêng và cả nước nói chung.